Tại thủ đô Hà Nội vào sáng ngày hôm nay 28 tháng 10, cuộc gặp quốc tế các đảng Cộng sản và công nhân lần thứ 18.
Diễn đàn quan trọng nhất của lực lượng Cộng sản công nhân quốc tế hiện nay đã được khai mạc.
Cuộc gặp sẽ diễn ra trong 3 ngày và kết thúc vào ngày 30 tháng 10.
Cuộc gặp quốc tế các đảng Cộng sản và công nhân lần thứ 18 mang chủ đề.
Cuộc khủng hoảng của chủ nghĩa tư bản và cuộc tấn công của chủ nghĩa đế quốc.
Chiến lược và sách lược của các đảng Cộng sản và công nhân trong cuộc đấu tranh vì hòa bình.
Các quyền của người lao động và nhân dân, chủ nghĩa xã hội.
Đây là lần đầu tiên Đảng Cộng sản Việt Nam đăng cai tổ chức một hội nghị quốc tế của các đảng Cộng sản công nhân với quy mô lớn.
Thu hút sự tham dự của nhiều đảng cộng sản công nhân tại nhiều nước trên thế giới.
Cuộc gặp là dịp củng cố và tăng cường quan hệ song phương giữa Đảng Cộng sản Việt Nam với các đảng Cộng sản và công nhân trên thế giới.
Đóng góp có trách nhiệm cho phong trào cộng sản công nhân quốc tế.
Chủ động triển khai kết luận số 73 của Bộ Chính trị về tăng cường quan hệ đối ngoại Đảng trong tình hình mới và đường lối đối ngoại Đại hội 12 của Đảng.
Bên cạnh đó, đây cũng là dịp giới thiệu với bạn bè quốc tế về đất nước con người Việt Nam.
Những thành tiệu của Việt Nam sau 30 năm đổi mới cùng đường lối đối ngoại rộng mở của Đảng ta.
Cuộc gặp sẽ có 5 phiên họp toàn thể và kết thúc vào ngày 30 tháng 10.